Thạch Sơn là bản tái định cư thực hiện theo đề án bảo tồn tộc người Đan Lai nằm trong vùng lõi vườn quốc gia Pumat của Thủ tướng Chính phủ.
Sau hơn 10 năm, người Đan Lai ở bản tái định cư Thạch Sơn, xã Thạch Ngàn, huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An đã thay đổi từng ngày, cuộc sống tốt hơn nơi ở cũ.
Bản tái định cư Thạch Sơn thuộc xã Thạch Ngàn thực hiện theo đề án bảo tồn tộc người Đan Lai ở vùng lõi vườn quốc gia Pumat của chính phủ từ năm 2006.
Với 42 hộ, 194 khẩu ở thượng nguồn sông Răng, xã Môn Sơn chuyển đến.
Nay bản đã tăng lên 52 hộ, 259 khẩu để giúp bà con nhanh chóng ổn định cuộc sống và gắn bó với nơi ở mới.
Các cấp chính quyền huyện Con Cuông đã tạo mọi điều kiện thuận lợi để bà con sớm ổn định cuộc sống. Trước đây trong.